Tại phiên họp sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2016, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước.
Và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm tới, kế hoạch tài chính 5 năm, đầu tư công trung hạn.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo báo cáo, 9 tháng đầu năm, GDP cả nước tăng 5,93%, tuy thấp hơn cùng kỳ năm trước nhưng cao hơn nhiều.
So với tốc độ tăng 6 tháng đầu năm, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát ở mức thấp.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Đối với dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2017.
Ủy ban Tài chính Ngân sách cho rằng công tác phân bổ, giao dự toán còn chậm.
đến thời điểm này nguyễn thị kim ngân chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân

Như vốn 2 chương trình mục tiêu quốc gia chưa thực hiện phân bổ cho các bộ, địa phương thực hiện.
Tính đến đầu tháng 10 năm 2016, vẫn còn khoảng 16.500 tỷ đồng vốn trái phiếu chính phủ.
Và khoảng 2.700 tỷ đồng vốn ngân sách nhà nước chưa phân bổ cho các dự án cụ thể.
Tiến độ giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản nguồn ngân sách nhà nước, vốn trái phiếu chính phủ chậm.
Ủy ban Tài chính Ngân sách cho rằng trong bối cảnh nguồn lực đầu tư hạn hẹp, khả năng huy động vốn.
Gặp nhiều khó khăn, nhiều công trình, dự án đang cần được bổ sung vốn để sớm hoàn thiện, đưa vào sử dụng.
Thì việc nhiều bộ, ngành, địa phương đã được phân giao vốn xong lại chưa giải ngân hoặc tỷ lệ giải ngân quá thấp.
Đã dẫn đến tình trạng lãng phí, làm giảm hiệu quả trong đầu tư.
Vì vậy, Ủy ban Tài chính Ngân sách đề nghị Chính phủ bổ sung các nội dung đánh giá sâu về nguyên nhân.
Dẫn đến tình trạng giải ngân chậm, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản, vốn trái phiếu chính phủ thấp.
Để bảo đảm cung cấp đầy đủ thông tin phục vụ cho quá trình xem xét thảo luận, đánh giá tình hình thực hiện.
Vốn đầu tư phát triển năm 2016 tại Quốc hội.